Đầu vào sẽ giúp người dân sử dụng được nước sạch có chất lượng hơn.
Các cấp chính quyền huyện Thanh Hà cần sớm chung tay vào cuộc.
Để người dân sớm được sử dụng nguồn nước đảm bảo hơn.
Nhiều năm qua, nông dân ở xã Nhơn Hải, huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận.
Rất bức xúc về việc nhiều cơ sở sản xuất giống thủy sản xả thải tràn lan.
Khiến nguồn nước tưới và hàng chục hectare đất sản xuất bị nhiễm mặn.
Gây thiệt hại cho sản xuất và đời sống của người dân.
Thế nhưng cho đến nay vấn đề này vẫn chưa được giải quyết dứt điểm.
Theo phản ánh của người dân địa phương, những năm gần đây trên địa bàn xuất hiện 4.
Trại sản xuất tôm giống, ốc hương, các chủ trang trại bơm nước biển lên sản xuất.
Rồi vô tư xả thải trực tiếp ra môi trường chung quanh.
Khiến cho nguồn nước tưới và đất bị nhiễm mặn.
Nếu như trước đây nông dân trồng 4 vụ hành tỏi mỗi năm.
Thì nay chỉ trồng được hai vụ trên năm, năng suất chỉ đạt được khoảng 60% so với trước đây.
Tôi làm rẫy ở đây là 6 năm rồi, nước nó nhiễm mặn.
Giờ tôi làm chạy vô trường hợp này là thấy mỗi lần mỗi ngày mà tôi thấy.
Vô tháng nắng là nó đã mặn rồi.
Tôi chạy mỗi lần tôi phải pha nước máy như vậy nè, cho nó đỡ gì được nó đỡ thôi.
Nhưng chúng tôi chạy là nước nó mặn.
Cái hành thiết là nó trì cái hành luôn, nó không có phát triển.
Nước nó nhiễm mặn quá.
Để cứu cánh cho cây trồng, hầu hết nông dân nơi đây áp dụng phương pháp.
Làm giảm độ mặn của nước giếng bị nhiễm mặn bằng cách.
Khi tưới nước cho cây hành tím, bà con thường bắt thêm một ống nước sinh hoạt.
Pha trộn với nước giếng để tưới cho cây như thế này.
Phát sinh thêm chi phí mỗi tháng từ 3 đến 4 triệu đồng.
Ngoài ra một số hộ còn chuyển sang trồng cây ngò.
Những cây này cũng sinh trưởng rất chậm, có luống trồng hơn chục ngày.
Nhưng do nước biển ngấm sâu khiến cả luống ngò gần như bị chết vì độ mặn.
Đây là ngò nè, đúng mười mấy ngày mà nhiễm nước mặn nó lơm nọ nó điếc con ráy luôn lên nè.
Ba sào ngò nè mà nó lên mà lên không nổi.
Nhiễm được 3 năm nay rồi.
Theo Ủy ban Nhân dân xã Nhơn Hải, trước những bức xúc của người dân.
Chính quyền địa phương đã yêu cầu các chủ trại sản xuất giống hải sản không xây dựng.
Mở rộng trại ở những khu vực giáp với đất sản xuất nông nghiệp của các hộ dân.
Để bảo đảm lợi ích phát triển nông nghiệp, bảo vệ môi trường.
Tuy nhiên, tỉnh, huyện và các ngành liên quan phải nỗ lực hỗ trợ.
Thì xã mới có đủ khả năng giải quyết.
Để tránh gây thiệt hại nặng hơn do xâm nhiễm mặn ngày càng lan rộng.
Tại xã Nhân Hải đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận.
Sớm chỉ đạo các cơ quan chức năng có liên quan.
Sớm tháo gỡ khó khăn kéo dài nhiều năm cho người dân nơi đây.
Đã nhiều năm cam chịu cảnh nước tưới bị nhiễm mặn.
Và diện tích đất sản xuất ngày càng bị xâm thực mặn.
Đời sống ngày càng khó khăn.
Thưa quý vị, trong tháng 4 này, một số chính sách quy định.
Sẽ chính thức có hiệu lực và đi vào đời sống.
Trong đó có Nghị định số 23 của Chính phủ quy định.
Các cơ quan, tổ chức và cá nhân.
Phải mua bảo hiểm cháy nổ bắt buộc.
Tại các doanh nghiệp bảo hiểm.
Nghị định này sẽ có hiệu lực từ ngày 15 tháng 4 tới đây.
Theo nghị định này, các cơ sở có nguy hiểm về cháy nổ.
Như nhà trung cư, khách sạn, nhà khách, nhà nghỉ.
Từ 5 tầng trở lên, nhà trẻ, trường mẫu giáo.
Có từ 100 cháu trở lên, cửa hàng xăng dầu.
Có từ một cột bơm trở lên.
Phải mua bảo hiểm cháy nổ bắt buộc.
Tại các doanh nghiệp kinh doanh nghiệp vụ bảo hiểm cháy nổ.
Nghị định quy định đối tượng bảo hiểm cháy nổ bắt buộc.
Là toàn bộ tài sản của cơ sở có nguy hiểm về cháy nổ.
Gồm nhà, công trình và các tài sản gắn liền với nhà, công trình.
Máy móc, thiết bị, các loại hàng hóa vật tư.
Đây sẽ là những đối tượng được doanh nghiệp bảo hiểm.
Chịu trách nhiệm bồi thường bảo hiểm.
Khi bị thiệt hại do xảy ra cháy nổ.
Về mức phí bảo hiểm đối với cơ sở có nguy hiểm về cháy nổ.
Trừ cơ sở hạt nhân có tổng số tiền bảo hiểm.
Của các tài sản tại một địa điểm dưới 1.000 tỷ đồng.
Mức phí bảo hiểm được xác định bằng số tiền bảo hiểm tối thiểu.
Nhân với tỷ lệ phí bảo hiểm quy định tại nghị định.
Bộ Công Thương vừa phát đi thông tin lưu ý.
Các doanh nghiệp xuất khẩu hoa quả sang Quảng Tây Trung Quốc.
Theo đó, kể từ ngày 1 tháng 4 năm 2018.
Các doanh nghiệp Trung Quốc nhập khẩu hoa quả từ Việt Nam.
Khi làm thủ tục xin giấy phép kiểm dịch động thực vật nhập khẩu.
Tại cơ quan quản lý kiểm nghiệm kiểm dịch nhập khẩu Quảng Tây.
Cần cung cấp thêm hình ảnh chụp bao bì.
Chứa thông tin truy xuất nguồn gốc chất lượng sản phẩm.
Thông tin bao gồm tên sản phẩm hoa quả, nguồn gốc xuất xứ.
Tên hoặc mã số nhà xưởng đóng gói bằng tiếng Trung hoặc tiếng Anh.
Doanh nghiệp có thể dán thêm nhãn để bổ sung các thông tin kể trên.
Đồng thời có mã vạch QR code hoặc tem chống hàng giả.
Để có thể kiểm tra bất cứ lúc nào.
Vì vậy, để có thể thuận lợi xuất khẩu hoa quả sang Trung Quốc.
Các doanh nghiệp xuất khẩu của Việt Nam cần chủ động phối hợp.
Với các doanh nghiệp nhập khẩu của Trung Quốc.
Trong quá trình làm thủ tục nhập khẩu tại cửa khẩu Trung Quốc.
Bắt đầu từ hôm nay ngày 1 tháng 4.
Các thí sinh trên cả nước sẽ nộp hồ sơ đăng ký dự thi.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các trường phổ thông.
Chịu trách nhiệm hướng dẫn thí sinh.
Điền vào phiếu đăng ký dự thi đầy đủ và đúng các thông tin.
Rà soát hồ sơ đăng ký xét công nhận tốt nghiệp.
Nhằm đảm bảo độ chính xác của các thông tin.
Đặc biệt là thông tin về diện ưu tiên.
Để được cộng điểm ưu tiên nếu có.
Xem xét và quyết định điều kiện dự thi của thí sinh.
Sau ngày 20 tháng 4, thí sinh không được thay đổi điểm thi.
Và các thông tin về bài thi môn thi đã đăng ký.
Thưa quý vị, tranh Hàng Trống là một trong các dòng tranh dân gian tiêu biểu của Việt Nam.
Nhưng đang dần bị.

Hiểu được điều đó, nhóm bạn trẻ S River đã cùng nhau tập hợp lại.
Những tư liệu quý giá của tranh Hàng Trống.
Cùng những sáng tạo khoa học để tạo nên dự án Họa sắc Việt.
Sự kiện ra mắt cuốn sách Họa sắc Việt từ tranh Hàng Trống.
Tại Trung tâm Văn hóa Pháp Hà Nội được coi là điểm khởi đầu.
Để giới trẻ tiếp cận và giữ gìn tranh Hàng Trống nói riêng.
Cũng như là nghệ thuật của dân tộc nói chung.
Buổi tọa đàm ra mắt sách Họa sắc Việt từ tranh Hàng Trống.
Mang thông điệp mở kho dân gian tiếp tế ngành thiết kế.
Với sự góp mặt của nhà nghiên cứu tranh dân gian Hàng Trống.
Ông Phan Ngọc Khuê, tác giả của cuốn sách.
Chị Trịnh Thu Trang và bạn Trịnh Văn Công.
Thành viên nhóm S River đã diễn ra trong không khí.
Trao đổi cởi mở và tích cực.
Những cách nhìn hiện đại, hướng đi mới về việc ứng dụng.
Những họa tiết, màu sắc của tranh Hàng Trống.
Vào sản phẩm đời thường như bìa sổ tay, giấy bọc quà.
Và xa hơn là lên các sản phẩm thiết kế thời trang.
Và làm đồ handmade đã được chia sẻ trong suốt buổi tọa đàm.
Việc ứng dụng họa tiết và màu sắc của tranh hàng trống.
Vào những cái thiết kế hiện đại.
Thì nó sẽ mang đến một cái nguồn sinh khí mới.
Để không chỉ là những người yêu mến về nghệ thuật truyền thống.
Và kể cả những bạn trẻ cũng yêu mến và.
Và sử dụng những cái sản phẩm.
Ứng dụng vào cái họa tiết truyền thống như vậy.
Với mong muốn mang dòng tranh Hàng Trống.
Tiếp cận đông đảo công chúng, những nhà thiết kế.
Và đặc biệt là giới trẻ.
Họa sắc Việt từ tranh Hàng Trống đã tập hợp.
Những dữ liệu được số hóa thành bảng mã màu.
Vector họa tiết.
Cùng hướng dẫn kết hợp màu sắc và cách ứng dụng.
Trên thiết kế đương đại, giúp hình thành cơ sở.
Cho các tác giả phát triển những ý tưởng.
Từ họa tiết của các dòng tranh dân gian khác.
Trong tương lai.
Thứ nhất là tôi sẽ đồ lại những cái hình trên hàng trống.
Sau đó là chọn lọc những họa tiết tốt.
Và có khả năng ứng dụng cao.
Sau đó là đưa vào sản phẩm.
Thì cách đưa sản phẩm tức là.
Mình sẽ họa tiết đó sẽ có.
Cái móc nối liên quan đến sản phẩm.
Ví dụ như là làm bao bì bánh gạo chẳng hạn.
Thì tôi sẽ chọn sử dụng.
Bức tranh Canh Đông Vi Bạc.
Đó là một quá trình làm nông của người dân Việt Nam trước đây.
Thì nó sẽ ứng dụng một cách hợp lý.
Và làm cho người.

Cảm giác thích thú.
Rất khâm phục các cái bạn.
Của cái dự án làm máy sách này.
Mà cái tiếp cận của họ rất là trẻ trung, rất là mới.
Tức là những cái.
Họa tiết hay là những cái tranh.
Dân gian như thế mà lại.
Được sử dụng không phải.
Cái phần gốc của nó ban đầu của nó.
Tôi cho rằng cách tiếp cận như thế thì.
Không chỉ làm cái mới.
Mà nó còn.
Giúp duy trì cái đưa.
Cái sản phẩm văn hóa của dân tộc ấy.
Vào gần gũi hơn với cuộc sống.
Buổi tọa đàm ra mắt sách.
Đã trở thành sợi dây kết nối.
Giữa những giá trị truyền thống.
Với những con người trẻ đang khao khát.
Được làm tươi mới và đậm đà hơn.
Những giá trị truyền thống.
Trong phần tin quốc tế.
Mỹ và Hàn Quốc.
Bắt đầu tập trận chung.
Ukraine.
đại bàng non

theo hướng ít phô trương hơn
trong bối cảnh tiến trình hòa giải
Đến vụ cựu điệp viên.
Haimang Skrifan.
Sáng nay, Hàn Quốc và Mỹ.
Đã bắt đầu cuộc tập trận chung thường niên.
Mang tên Đại Bàng Non.
Cuộc tập trận năm nay có một số thay đổi.
Theo hướng ít phô trương hơn.
Trong bối cảnh tiến trình hòa giải.
Trên bán đảo Triều Tiên đang có những diễn biến tích cực.
Khoảng 11.500 binh lính Mỹ.
Và gần 300.000 binh sĩ Hàn Quốc.
Tham gia cuộc tập trận Đại Bàng Non năm nay.
Được tiến hành muộn hơn 2 tháng.
So với mọi năm để tạo điều kiện.
Cho các hoạt động hòa giải liên triều.
Nhân sự kiện Olympic và Paralympic.
Vừa qua tại Hàn Quốc.
Cuộc tập trận năm nay cũng ít phô trương hơn.
Khi không có sự tham gia của các khí tài chiến lược của Mỹ.
Như tàu sân bay hoặc tàu ngầm hạt nhân.
Đồng thời được rút ngắn xuống còn một tháng.
Tức là chỉ bằng nửa thời gian so với năm hai nghìn mười.
Tuy nhiên, theo giới chức quân đội quốc phòng.
Mỹ và Hàn Quốc về số lượng binh sĩ tham gia.
Chương trình cũng như cường độ luyện tập.
Năm nay không có gì thay đổi.
Từ trước tới nay, các cuộc tập trận chung.
Mỹ Hàn thường xuyên vấp phải sự chỉ trích của Bình Nhưỡng.
Bởi Triều Tiên coi đây là hành động.
Nhằm đe dọa quốc gia này.
Đồng thời gọi đó là những cuộc diễn tập.
Cho chiến tranh. Chính vì vậy, việc.
Seoul và Washington điều chỉnh một số nội dung.
Liên quan đến cuộc tập trận được coi là.
Nhằm hạn chế nguy cơ gây căng thẳng.
Trong bối cảnh các bên đang nỗ lực thúc đẩy.
Dàn xếp tổ chức hội nghị thượng đỉnh liên triều.
Và Mỹ Triều vào cuối tháng 4 và tháng 5 tới.
Cuộc chiến ngoại giao giữa Nga.
Với các nước phương Tây liên quan đến.
Vụ cựu điệp viên hai mang người Nga.
Skripal vẫn tiếp tục leo thang.
Căng thẳng với các đòn đáp.
Trả lẫn nhau khi mới đây Ukraine.
Vừa ra lệnh cấm nhập cảnh.
Đối với 60 nhà ngoại giao Nga.
Theo thông báo của Trung tâm Báo chí thuộc Cơ quan.
An ninh Ukraine, nước này đã bổ sung 60 công dân Nga.
Vào danh sách cấm nhập cảnh Ukraine.
Trong vòng 5 năm.
Những người bị cấm nhập cảnh gồm 48 nhà ngoại giao.
Làm việc tại Đại sứ quán Nga ở Mỹ.
Và 12 người khác làm việc trong phái bộ.
Tại Liên Hợp Quốc vừa bị Mỹ trục xuất.
Trước đó ngày 27 tháng 3.
Cơ quan an ninh Ukraine cũng đã thông báo.
Cấm nhập cảnh đối với 23 nhà ngoại giao Nga.
Bị Anh trục xuất.
Ukraine là một trong số hơn 30 quốc gia thành viên.
Liên minh châu Âu EU và Tổ chức Hiệp ước.
Bắc Đại Tây Dương NATO tham gia.
Vào làn sóng trục xuất hoặc cấm nhập cảnh.
Các nhà ngoại giao Nga mà Moscow gọi là.
Cuộc chiến ngoại giao do phương Tây khởi xướng.
Đến nay đã có hơn 150 nhân viên ngoại giao Nga.
Bị các nước EU, NATO, Mỹ.
Và một số nước khác yêu cầu trục xuất.
Đáp lại, Moscow cũng đã tuyên bố trục xuất
một trăm năm mươi nhà ngoại giao phương tây
Bên cạnh đó, phía Nga cũng gửi công hàm.
Tới Bộ Ngoại giao Anh yêu cầu giải thích.
Lý do từ chối quyền tiếp cận lãnh sự.
Đối với hai công dân Nga.
Là điệp viên Skripal và con gái.
Gặp nạn trên lãnh thổ Anh.
Hiện Nga cũng đã đề nghị triệu tập.
Cuộc họp khẩn cấp của Ban chấp hành.
Tổ chức cấm vũ khí hóa học OPCW.
Để xem xét các vấn đề liên quan.
Tối qua, một khách sạn 4 tầng.
Tại thành phố Indore.
Bang Madhya Pradesh, miền Trung Ấn Độ.
Đã bị sập, làm ít nhất là 10 người.
Bị thiệt mạng và ba người khác bị thương.
Cảnh sát Ấn Độ hôm nay vừa cho biết.
Lực lượng cứu hộ đã nỗ lực.
Suốt đêm và giải cứu được 10 người.
Bị mắc kẹt trong đống đổ nát của tòa nhà.
Nhà chức trách lo ngại có thể còn có người.
Vẫn bị mắc kẹt trong đống đổ nát.
Theo tờ Thời báo Ấn Độ, tòa nhà bị sập.
Sau khi bị một ô tô đâm vào phần mặt tiền.
Của tòa nhà nằm ở khu trung tâm thương mại.
Tại Indore, cách thủ đô New Delhi.
Gần 900 km về phía nam.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.
Tại Ấn Độ thường xảy ra các vụ sập nhà.
Do thợ xây sử dụng nguyên liệu chưa đạt tiêu chuẩn.
Cũng như dựng kết cấu nhiều tầng.
Mà không được giám sát chặt chẽ.
Ngoài ra, nạn tham nhũng và nhu cầu về nhà ở.
Tăng vọt tại các thành phố của Ấn Độ.
Cũng là nguyên nhân dẫn đến tình trạng.
Xây nhà bất hợp pháp và cơi nới thêm tầng.
Tháng 8 năm 2017, 33 người đã bị thiệt mạng.
Khi một tòa nhà bị sập.
Tại thủ đô tài chính Mumbai của Ấn Độ.
Tập đoàn công nghệ hàng đầu của Hàn Quốc.
Samsung Electronics vừa xóa.
Ngôi vị số 1 thế giới về sở hữu bằng sáng chế.
Từ tay của tập đoàn máy tính.
Đa quốc gia IBM.
Như vậy là sau gần 25 năm giữ vị trí độc tôn.
Về số lượng bằng sáng chế.
Thì nay IBM đã phải lùi bước.
Trước sự trỗi dậy mạnh mẽ của Samsung.
Theo các số liệu được công bố trong sáng nay.
Tập đoàn công nghệ Samsung sở hữu.
Gần 75.600 bằng sáng chế.
Đứng số 1 trong danh sách 100 công ty.
Sở hữu nhiều bằng sáng chế nhất thế giới.
Trong khi số bằng sáng chế của IBM.
Chỉ đạt hơn 46.400.
Đứng ở vị trí số 2.
Báo cáo cũng chỉ ra rằng.
Samsung đã phá vỡ thế độc tôn của IBM.
Về số bằng sáng chế.
Mặc dù IBM liên tục vượt qua nhiều công ty khác.
Để sở hữu số lượng bằng sáng chế khổng lồ.
Song nhiều trong số đó đã cũ.
Thậm chí IBM còn khai tử.
Nhiều sáng chế của mình chỉ trong thời gian ngắn.
Các chuyên gia cho rằng.
IBM cần liên tục đổi mới và tăng cường sáng tạo.
Mới có thể giữ được vị trí của mình.
Trong bối cảnh ngày càng có nhiều tập đoàn công nghệ.
Nổi lên nhanh chóng.
Theo bảng xếp hạng, công ty Canon của Nhật Bản.
Đứng ở vị trí thứ ba với gần 40.000 bằng sáng chế.
Tiếp theo là Microsoft và Intel.
Mỹ vẫn là quốc gia có nhiều đại diện nhất.
Khi có tới 45 công ty và tập đoàn.
Lọt vào danh sách.
Trung Quốc có hai đại diện là Huawei và Lenovo.
lần lượt xếp ở các vị trí sáu mươi một và chín mươi ba
61 và 93. Quý vị khán giả.

Cảm ơn quý vị và.
Các bạn đã quan tâm theo dõi.
từ hai năm trăm trong năm

trong các chi tiết như